Bộ Tài chính, Bộ Công Thương được giao chủ trì rà soát, tổng hợp và báo cáo về tình hình giá xăng dầu.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ Tài chính sẽ là đầu mối tổng hợp và báo cáo Thủ tướng trong tháng 1 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo hai cơ quan chịu trách nhiệm chính.
Trong điều hành kinh doanh xăng dầu là Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Báo cáo về tình hình biến động giá xăng dầu trong thời gian gần đây.
Sự tranh lệch giá giữa các mặt hàng xăng dầu và nguyên nhân.
Liên bộ cũng phải báo cáo về chính sách thuế, phí liên quan đến xăng dầu.
Hoạt động của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu liên bộ báo cáo về những tác động.
Ảnh hưởng của giá xăng dầu đến sản xuất và đời sống của người dân, doanh nghiệp.
Trên cơ sở đó, kiến nghị đề xuất định hướng và giải pháp phù hợp.